Tuy là còn gặp nhiều khó khăn trong việc kéo giảm khoảng cách giàu nghèo giữa các vùng miền và các nhóm dân tộc.
Nhưng những nỗ lực giảm nghèo tại một số địa phương vùng sâu vùng xa, vùng có nhiều đồng bào dân tộc thiểu số sinh sống.
Cũng đã mang lại những kết quả đáng ghi nhận.
Động lực vươn lên thoát nghèo tại tỉnh Con Tum là một ví dụ điển hình.
Theo thống kê, từ đầu năm 2015 đến nay, trên địa bàn tỉnh đã có hơn 10.300 hộ vươn lên thoát nghèo.
Trong đó có hơn 9 hộ đồng bào dân tộc thiểu số.
Cụ thể, giai đoạn 2016-2018 đã có gần 1.300 tỷ đồng từ các chương trình mục tiêu quốc gia được đầu tư để giảm nghèo trên địa bàn tỉnh Kon Tum.
Trong đó, ngân sách trung ương là 984 tỷ đồng, ngân sách địa phương trên 286 tỷ đồng.
Riêng tỷ lệ hộ dân tộc thiểu số giảm nghèo đạt trên 5% mỗi năm.
đến nay toàn tỉnh con tum có trên hai mươi bốn hai trăm linh hộ nghèo người dân tộc thiểu số chiếm ba mươi sáu số hộ người đồng bào dân tộc thiểu số
cụ thể giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn mười tám đã có gần một ba trăm linh tỷ đồng từ các chương trình mục tiêu quốc gia được đầu tư để giảm nghèo trên hai trăm tám mươi sáu tỷ đồng